Cường Cô Bê có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, một tiền sự kinh doanh không phép.
Cường Cô Bê là đối tượng cầm đầu băng nhóm tội phạm chuyên hoạt động bảo kê, lấn chiếm đất đai.
Gây ra nhiều vụ án hành vi vi phạm pháp luật, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa bàn thành phố Phú Quốc.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 29 đối tượng.
Về các hành vi gây dối trật tự công cộng, hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, đồng thời tiếp tục chỉ đạo củng cố tài liệu.
Về hành vi giết người và mở rộng điều tra vụ án.
Hai đối tượng có hành vi gây dấu trật tự công cộng tại phường Việt Hùng đã bị công an thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh tạm giữ hình sự.
Trước đó, dạng sáng ngày 29 tháng 6, một nhóm đối tượng gồm các thanh thiếu niên từ 15 đến 17 tuổi.
Trú tại tỉnh Quảng Ninh và tỉnh Hải Dương đi xe máy mang theo gậy rút ba khúc, kiếm, vỏ chai thủy tinh.
Phóng nhanh vượt ẩu từ khu vực thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đến khu vực thị xã Quế Võ.
Khi đi đến khu vực phố Quậy, phường Việt Hùng thì gặp một nhóm thanh niên đứng tại cửa quán bia.
Cho rằng nhóm thanh niên tại quán bia nhìn đều mình, hai nhóm thanh niên đã xông vào chửi bới đánh nhau.
Đập phá, làm hư hại đồ đạc tại quán bia, gây hoang mang, lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Lương Minh Bảo Trí sinh năm 1989.
Ngụ tại tỉnh Bến Tre, có 3 tiền án đã cầm dao đe dọa nhóm nữ sinh để cướp hai điện thoại di động.
Công an thành phố Mỹ Tho vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Trí khai nhận vào đêm ngày 5 tháng 6 điều khiển xe trên các tuyến đường.
Để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của người khác.
Khi đến phường 4 thành phố Mỹ Tho, Trí nhìn thấy ba nữ sinh đang ngồi ghế đá sử dụng điện thoại di động.
Trí đã dùng dao đe dọa cướp hai điện thoại di động của hai em nữ sinh.
Rồi tăng ga tẩu thoát về hướng thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Qua điều tra truy xét, công an thành phố Mỹ Tho phối hợp với công an thành phố Bến Tre bắt giữ Lương Minh Bảo Trí.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Đàm Thu Hà, sinh năm 1983.
Trú tại thành phố Hà Giang về hành vi lạm dụng.
Tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 26 tháng 6, Đàm Thu Hà mượn chiếc xe ô tô con nhãn hiệu Hyundai Santa Fe của người quen.
Sau đó đi từ thành phố Thái Nguyên lên thành phố Hà Giang.
Khi đến Hà Giang, Hà đã mang chiếc ô tô trên đi cầm cố với số tiền 750 triệu đồng.
Rồi mang đi trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Xác định vụ việc có dấu hiệu tội phạm lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Đàm Thu Hà để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.